Đến tất cả quý vị. Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi cũng rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.